Tiếp tục với một thông tin khác, tại tỉnh Bình Định, cơ quan an ninh điều tra đã thực hiện lệnh bắt và khám xét đối với 5 bị can.
Trú tại phường Tam Quan Bắc và xã Hòa Hải, thị xã Hoài Nhơn về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan an ninh điều tra cũng đã có công bố quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và cho tại ngoại đối với 11 đối tượng khác.
Trong đó có 10 đối tượng trú các xã ven biển thuộc địa bàn thị xã Hoài Nhơn.
Đối tượng còn lại là Nguyễn Tấn Hải ở Đức Phổ, Quảng Ngãi, là bị can có vai trò chủ mưu trong vụ án này.
Tuy nhiên hiện đang bị tai biến nên cơ quan an ninh điều tra cho tại ngoại để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin ban đầu của cơ quan chức năng, Nguyễn Tấn Hải đã câu kết và móc nối với nhiều đối tượng.
Ở các địa bàn ven biển của thị xã Hoài Nhơn để làm giả giấy tờ chứng chỉ phục vụ cho việc điều khiển phương tiện thủy hành nghề.
Đánh bắt hải sản bán cho ngư dân với giá từ 2 cho đến 5 triệu đồng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Cùng chú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Với số tiền giao dịch lên tới 65 tỷ đồng.
Đó là Nguyễn Ngọc Tú và Hoàng Minh Hiếu. Theo hồ sơ vụ án, nhóm đối tượng trên là đại lý cấp 2.
Và thành viên trong hệ thống game bài đổi thưởng rigvip tip club thuộc đường dây tổ chức đánh bạc.
Do Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu đã bị công an tỉnh Phú Thọ triệt phá năm 2018.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định từ tháng 12 năm 2016 cho tới tháng 8 năm 2017.
Thông qua hệ thống game bài đổi thưởng rigviptip club, Tú và Hiếu đã tổ chức đánh bạc.
Giao dịch mua bán rick cho nhiều đối tượng đánh bạc tại địa bàn huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang.
Với tổng số tiền là 65 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Quy mô lớn gần 50 tỷ đồng và bắt giữ 13 đối tượng.
Cụ thể, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Quảng Nam đã triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên không gian mạng dưới hình thức cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Qua mạng internet tại địa bàn các huyện Nông Sơn, Hiệp Đức, Thăng Bình.
Bắt giữ và làm rõ hành vi của 13 đối tượng liên quan.
Tăng vật thu giữ gồm một iPad, 21 điện thoại di động, một xe ô tô, hai Reuters.
Hơn 62 triệu đồng tiền mặt và 1.032 trang tài liệu thể hiện số tiền tổ chức đánh bạc gần 50 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Hồ Hát, chú tại huyện Nông Sơn.
Đã sử dụng mạng internet nhận tài khoản cá độ bóng đá từ Trần Vũ Tuấn, chú Hiệp Đức.
Về giao lại cho Kiều Phúc Nhân, chú Nông Sơn để tổ chức cho nhiều đối tượng trên địa bàn huyện Nông Sơn đánh bạc.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Nông Sơn tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước vừa kịp thời phát hiện và ngăn chặn bắt giữ hai đối tượng.
Có liên quan đến hàng loạt vụ cướp giật trên địa bàn tỉnh Bình Phước trong thời gian vừa qua.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Công Huệ, chú huyện Eka của tỉnh Đắk Lắk và Phạm Vũ Linh, chú huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Phương tiện hai đối tượng sử dụng gây án mang biển kiểm soát 93 P2 53186 là biển số giả.
kiểm tra trong chiếc túi hai đối tượng mang theo còn có một số biển khác là bảy mươi ba d một trăm hai mươi bảy nghìn hai trăm sáu mươi một
1 27261. Ngoài ra còn có một dao phay, hai bình xịt hơi cay, bốn sim điện thoại và nhiều giấy tờ.
Bước đầu cả hai đã khai nhận gây ra 8 vụ cướp giật trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Cơ quan công an thông báo những ai là nạn nhân trong các vụ cướp giật thời gian qua. Thanh niên là thằng nào mày phải quen chứ.
Hãy đến trình báo tại đội cảnh sát hình sự công an huyện, thị xã, thành phố nơi xảy ra vụ án để được phối hợp giải quyết.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Yên biên giới An Phú của tỉnh An Giang lợi dụng sự sơ hở và mất cảnh giác của người dân.
Trong việc quản lý và cất giữ tài sản, các đối tượng đã đột nhập vào nhà để lấy trộm, thậm chí là cướp giật khi mà bị gia chủ phát hiện.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng công an cũng đã nhanh chóng khám phá, thu hồi tài sản để trả lại cho bị hại.
Dù đã đem toàn bộ vàng và tiền mặt bao năm gia đình tích cóp được cất trong hai túi áo khoác.
Rồi móc lên xào quần áo của gia đình.
Nhưng đến ngày 24 tháng 9 năm 2021, chị Trần Thị Tiền, chú xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang, phát hiện toàn bộ tài sản đã không cánh mà bay. Vàng của em để trong buồng, trong hai cái áo, áo khoác em để ngoài một cái, rồi.
Em đẩy một cái nữa em mới đẩy vàng ở trong á. Rồi gia đình em nửa đêm thì đi cuốn lợp, rồi về rồi lên, rồi ông cha ông phát hiện là cái nhà ở cửa nó bị mở rồi. Rồi mẹ em mới dưới xuồng mới lên, nó mò vô, mà mới gờ hai cái túi áo là không còn vàng nữa.
Bà mới kia mới nói là tiền ơi, nó trộm lấy hết rồi.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an huyện An Phú đã nhanh chóng vào cuộc xác định.
Trần Thanh Nhàn là đối tượng đột nhập vào nhà trộm số tài sản của chị Tiền.
Là hàng xóm với nhau nên Nhàn biết được lịch sinh hoạt của gia đình chị Tiền.
Khi cả nhà chị Tiền đi vắng, Nhàn đã phá cửa đột nhập vào nhà.
Lấy trộm gần 1,7 lượng vàng 18 carat, 2,8 lượng vàng 24 carat và 6 triệu đồng tiền mặt.
Với tổng trị giá gần 200 triệu đồng.
Một vụ việc khác, biết bà Ngô Thị Dừa Em, chú xã Đa Phước, huyện An Phú.
Thường cất nhiều vàng trang sức với giá trị lớn trong túi áo khoác mặc trên người.
Chiều ngày 13 tháng 12, Võ Văn Bôi, chú tại địa phương.
Đến trại của vợ chồng bà em chơi và xin ngủ lại.
Đợi đến đêm thấy vợ chồng bà.
Em đã ngủ say, Bôi liền lẻn đến trộm toàn bộ tài sản trị giá trên 147 triệu đồng. Trong đó rất nhiều cái vụ mà qua công tác điều tra chúng tôi xác định là do cái sơ hở chủ quan của người dân, tạo điều kiện là.
Chính thói quen và sự chủ quan của một số người dân ở vùng quê.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Chỉ tính từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện An Phú đã xảy ra 30 vụ trộm cắp, cướp giật tài sản.
Các vụ trộm gia tăng ngay sau khi dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát và nới lỏng.
Không còn áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Là mong muốn người dân phải là nâng cao cảnh giác hơn nữa.
Trong vấn đề quản lý bảo quản tài sản của mình.
Nhất là khắc phục những sơ hở thiếu sót.
Trong cái việc là khi mà rời nhà.
Thì phải khóa cửa, cài cửa cho cẩn thận.
Hoặc là phải có người trông coi trước khi rời nhà.
Cái việc mà tài sản mà khi là có tài sản thì cũng phải là cất trong tủ.
Khóa gì phải cẩn thận.
Trước tình hình tội phạm có thể gia tăng.
Nhất là tội phạm trộm cắp tài sản trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần hết sức cảnh giác.
Nâng cao ý thức.
Trong việc bảo quản tài sản của mình.
Cũng như tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Để cùng lực lượng công an giữ gìn an ninh trật tự cho nhân dân.
Đón một mùa xuân an toàn và hạnh phúc.
Tỷ đồng, 500 tỷ đồng với hàng trăm đối tượng tham gia.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua.
Các đường dây đánh bạc rất lớn dưới hình thức ghi số đề.
Đã được công an tỉnh Đắk Lắc triệt phá.
Khi sử dụng đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã phát hiện được nhiều thủ đoạn tinh vi của các đối tượng.
Đây là đường dây ghi số đề trên 500 tỷ đồng.
Do đối tượng Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi.
Trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột triệt phá thành công.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp.
Mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại, Zalo, Facebook.
Sau mỗi ngày, tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Hàng ngày thì em nhận phơi của các con bạc lại.
Và sau giờ thì em.
Ngồi cộng tính toán thắng thua.
Và em nhờ Tiến để thu chi tiền hàng ngày của em.
Em có sử dụng phương tiện là một điện thoại iPhone 7 Plus.
Em nhận các lô đề của các con bạc gửi tới cho em.
Trong quá trình làm việc thì em có làm việc bằng tin nhắn.
Trong suy nghĩ của em thì em nghĩ là khó bị cơ quan điều tra phát hiện.
Nhưng mà không ngờ đến hôm nay thì em đã bị công an thành phố phát hiện.
Và bắt giữ và làm rõ hành vi của em.
Còn đây là đường dây ghi số đề.
Do Nguyễn Vũ Đức Quang và Võ Thanh Bình cầm đầu.
Khám xét các địa điểm trong đường dây.
Lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt.
Mươi điện thoại di động cùng nhiều tài liệu.
tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu, công an đã làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia.
Giao dịch một ngày trên 1 tỷ đồng.
Và đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay.
Với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Ngoài việc sử dụng các thiết bị điện thoại thông minh.
Mạng máy tính, mạng viễn thông để ghi số đề.
Thì các đối tượng còn thường xuyên thay đổi địa điểm ghi số đề.
Thậm chí chúng còn đến thành phố Nha Trang thuê nhà nghỉ để hoạt động.
Trong đường dây em được giao là người nhận số từ các con bạc.
Hàng ngày là em nhận phơi từ về điện thoại.
Sau đó tính toán căn cứ vào kết quả chuyển số của miền Nam và miền Bắc.
Để tính toán thắng thua, sau đó gửi thắng thua cho Quang.
Trong thời gian sinh sống.
Em có quen với Bình, Tân.
Và tụi em cùng nhau nhận số đề và làm.
Và hàng ngày em tính tiền thắng thua theo kết quả xổ số.
Rồi tụi em dùng Uber để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã điều tra làm rõ.
Khởi tố 14 vụ đánh bạc dưới hình thức ghi số đề, khởi tố 76 bị can.
Trong đó có nhiều đường dây hoạt động quy mô rất lớn.
Với tổng số tiền giao dịch lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Thủ đoạn chung trong thời gian vừa qua.
Các đối tượng tiếp tục sử dụng một số tính năng trên mạng xã hội.
Và sử dụng các thiết bị điện thoại thông minh.
Để tổ chức ghi nhận số đề với quy mô lớn.
Quá trình điều tra thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Do các đối tượng hiện nay cũng dùng nhiều thủ đoạn để đối phó.
Cái việc kiểm tra phát hiện của lực lượng chức năng.
Và tìm rất nhiều các thủ đoạn để che giấu hành vi.
Cũng như là tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Tuy nhiên với quyết tâm, nỗ lực là đấu tranh chấn áp tội phạm.
Chúng tôi đã phát hiện và xử lý nhiều đường dây đánh bạc.
Quy mô rất là lớn ở trên thành phố.
Thực tế, rất nhiều đường dây số đề lớn đã bị lực lượng công an triệt xóa.
Nhiều đối tượng đã phải trả giá bởi những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Tuy nhiên, do lợi nhuận cao đem lại từ việc ghi số đề.
Nên nhiều người vẫn bất chấp mà vi phạm pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Lê Hoàng Quang Tiến.
Trú tại phường Tứ Hạ, thị xã Hương Trà về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 21 tháng 11, trong khi đang uống cà phê, xuất phát từ mâu thuẫn trong lời qua tiếng lại.
Hai bên đã xảy ra xô xát.
Lê Hoàng Quang Tiến đã dùng một con dao mang theo đâm nhiều nhát vào vùng hông và ngực.
Của Nguyễn Tấn Phi và Hồ Đăng Nhật Tú gây thương tích với tỷ lệ lần lượt là 12 và 9%.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Hoàng Quang Tiến khai nhận con dao trên đã được mua.
Khi đang làm thuê tại tp hcm với mục đích là để phòng thân.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Trong lúc chờ thi hành bản án 2 năm tù về tội cướp giật tài sản.
Một đối tượng đã thực hiện hàng loạt các vụ đột nhập trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét thành công và bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Văn Toàn, 17 tuổi, chú phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Là thủ phạm đã gây ra hàng loạt các vụ đột nhập trộm cắp tài sản của nhà dân trên địa bàn thành phố.
Theo cơ quan điều tra, từ đầu tháng 12 năm 2021.
Toàn thường xuyên đi nhờ xe ô tô của bạn đến gần khu vực trộm cắp và đi bộ để quan sát.
Tìm kiếm nhà dân sơ hở thực hiện hành vi đột nhập.
Toàn thường chọn khung giờ từ nửa đêm về sáng lúc mọi người ngủ say.
Thì treo vào nhà để lấy trộm tài sản, phần lớn là tiền, điện thoại, máy tính xách tay.
Cho đến thời điểm bị bắt, Toàn thừa nhận đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn các quận Hải Châu, Thanh Khê, Liên Triểu, tổng trị giá ước tính gần 100 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được Toàn đã đem bán lấy tiền tiêu xài.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh xảy ra một số vụ đập phá cửa kính ô tô.
Để trộm cắp tài sản của người dân để trên xe.
Các đối tượng rất liều lĩnh, thậm chí là hành động ngay giữa ban ngày.
Gây không ít lo lắng cho các chủ phương tiện.
Trước tình trạng trên, công an các địa phương đã khẩn trương xác minh.
Điều tra làm rõ và bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Đây là hiện trường vụ việc xảy ra vào sáng ngày 15.
Tháng 12 tại cổng trường mầm non Suối Hoa thuộc phường Suối Hoa.
Chiếc xe ô tô của chị Nguyễn Thị Thủy ở thành phố Bắc Ninh.
Đã bị kẻ gian đập vỡ cửa kính, lấy trộm nhiều tài sản trong xe.
Với tổng giá trị khoảng 30 triệu đồng.
Khẩn trương xác minh điều tra, công an thành phố Bắc Ninh đã làm rõ đối tượng phạm tội.
Là Lê Đình Tuấn, chú tỉnh Nam Định.
Đối tượng này đã có 10 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tiếp đó, tối 20 tháng 12, biết chủ xe ô tô để số tiền lớn trong xe.
Nguyễn Văn Mạnh, chú thành phố Bắc Ninh đã đập vỡ cửa kính ghế phụ.
Và lấy trộm một chiếc ví, bên trong có khoảng 30 triệu đồng.
9 giờ 3 phút tối ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Thì em thấy một xe đỗ ở chợ Trung Mẫu.
Thì trong khi đó là.
Em cầm đá, em đập vào kính xe.
Em ném kính xe thì xong rồi em cầm một chiếc ví, em đi về nhà.
Là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Lô Văn Thuận, chú tỉnh Nghệ An cũng vừa bị công an huyện Quế Võ khởi tố.
Về hành vi trộm cắp tài sản và cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Lợi dụng đêm tối và sơ hở của người dân.
Chỉ trong khoảng thời gian rất ngắn, Thuận liên tiếp gây ra ba vụ đập vỡ kính xe ô tô.
Tại thôn Giang Liễu, xã Phương Liễu và trộm cắp tài sản với tổng giá trị thiệt hại hơn 32 triệu đồng.
Từ phòng trọ đi qua thì đi trong khu vực Giang Liễu, Phương Liễu.
Thì thấy một cái con xe màu đỏ, không biết hãng nhãn hiệu gì.
Thì thấy ở trong đây là có một cái da nhỏ.
Để đằng sau thì thấy là nảy sinh ý định là lấy tiền.
Đập kính để lấy tiền ạ.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng gây ra liên tiếp 3 vụ trong một đêm.
Đối tượng rất là liều lĩnh, dùng búa và gậy đập cửa kính ô tô liên tiếp trong khoảng một thời gian ngắn.
Đây đều là những đối tượng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, không việc làm ổn định.
Và thường đi lang thang lợi dụng chủ tài sản sơ hở để trộm cắp.
Các đối tượng phạm tội hoạt động với thủ đoạn rất manh động và liều lĩnh.
Như dùng gạch đá, thanh gỗ ném vỡ kính xe và trộm cắp tài sản.
Điều này đã khiến không ít chủ phương tiện lo lắng vì không những mất tài sản có giá trị mà phương tiện còn bị hư hỏng.
Chúng tôi cũng khuyến cáo đối với nhân dân trên địa bàn.
Đề nghị nhân dân cũng chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa đối với tội phạm.
Một là đối với các chủ xe ô tô thì không nên để đồ vật, tài liệu.
Tài sản có giá trị trên xe khi mà chúng ta xuống xe, rời xe.
Ra khỏi phạm vi quản lý của xe ô tô.
Cái thứ hai là các phương tiện, đồ vật, tài sản có giá trị như ô tô, xe máy.
Thì đề nghị là nên để ở những nơi có quản lý trông coi.
Thời điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang đến gần là khoảng thời gian các đối tượng phạm tội thường lợi dụng để hoạt động.
Đáng chú ý là tội phạm trộm cắp tài sản.
Do đó mỗi người dân cần chủ động bảo vệ, quản lý tài sản, đồng thời tích cực phối hợp cung cấp thông tin cho lực lượng công an.
Để nhanh chóng điều tra, làm rõ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng vừa bắt quả tang 19 đối tượng tham gia đá gà ăn tiền tại ấp Tâm Phước, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên.
Vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Sóc Trăng kết hợp với Công an huyện Mỹ Xuyên bất ngờ ập vào khu đất trống tại hẻm 5 thuộc ấp Tâm Phước, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên.
Bắt quả tang 19 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng lập biên bản thu giữ 5 con gà, 13 xe mô tô, trên 34 triệu đồng và một số tang vật liên quan.
Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Bất ngờ tiến hành kiểm tra khách sạn Phượng Hoàng Ba tại phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt quả tang 7 đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Tại chỗ, lực lượng công an bắt giữ 4 đối tượng môi giới mại dâm cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Bước đầu tại cơ quan công an, các gái mại dâm và những người mua dâm đều khai nhận đã thực hiện hành vi mua bán dâm thông qua sự môi giới của các đối tượng nói trên.
Trong đó, Lê Công Đức là lễ tân khách sạn Phượng Hoàng Ba.
Khi biết khách có nhu cầu, Đức sẽ liên hệ với Nguyễn Thị Tới để điều gái đến khách sạn bán dâm cho khách với giá từ 1 đến 3 triệu đồng một lần.
Sau đó Lê Công Đức và Nguyễn Thị Tới sẽ lấy tiền hoa hồng từ các gái mại dâm và cả khách mua dâm.
Riêng Lê Thị Kim Oanh và Chu Thị Lệ là hai đối tượng vừa môi giới mại dâm vừa trực tiếp tham gia bán dâm.
Rất nóng trong thời gian qua khi nói về phương tiện quá tải, đã có rất nhiều cơ quan truyền thông phản ánh.
Nhân dân bức xúc trong một thời gian dài.
Vậy lực lượng chức năng của tỉnh Hà Nam đã có những động thái như thế nào để kiểm soát hiện tượng xe chở quá tải trên địa bàn?
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Từng đoàn xe quá tải nối đuôi nhau trên đường.
Dấu hiệu ai cũng có thể nhận ra là các xe này đều mang trên mình một logo trên kính.
Cơi nới thành thùng, che phủ bạt không kín, chở quá khổ quá tải đang tràn lan.
Trên một số tuyến đường tại tỉnh Hà Nam.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát và xử lý các trường hợp vi phạm thì lực lượng chúng tôi cũng có những cái khó khăn vướng mắc.
Như là các phương tiện thường xuyên cho người bám và theo dõi lực lượng để báo cho các phương tiện trốn tránh cái việc kiểm soát.
Khi mà lực lượng triển khai ở các khu vực.
Đầu bến đầu bãi thì các phương tiện sẽ dừng hoạt động.
Chặn chốt tuyến này, phình tuyến khác, khó khăn đối với lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam.
Mỗi ngành một chức năng nhiệm vụ.
Ngành thì quản lý tại bến bãi, cửa mỏ.
Ngành thì tuần tra lưu động trên tuyến.
Nhưng khó khăn không thuộc về riêng ai.
Hai lực lượng chúng tôi cũng thường xuyên có những sự phối hợp trong việc triển khai và xử lý các trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên thì cái chức năng của lực lượng thanh tra giao thông thì chủ yếu tập trung ở các cái đầu bến đầu bãi.
Còn lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi thì triển khai trên các tuyến quốc lộ.
Rất nhiều nhà máy xi măng, nhiều mỏ khai thác đá, vật liệu xây dựng cần cung cấp cho các địa phương và tỉnh ngoài nên hoạt động vận tải rất nhộn nhịp, mạnh ai nấy chạy.
Khi thấy lực lượng chức năng cùng phóng viên ghi hình thì lái xe cho các phương tiện.
Quay đầu bỏ chạy hoặc vào bãi né tránh, đến khi lực lượng tuần tra rút thì chạy bình thường.
Trạm đã đặt chỗ nào thì hầu như là chỉ có xe không đi qua và các cái xe chở quá tải thì họ đều quay đầu hết.
Thì cái phương tiện anh em thì con người thì nó cũng một tổ công tác, không các cái phương tiện thì nó cũng không được đầy đủ, nó hạn chế.
Thì anh em tôi cũng đã cố gắng hết sức để làm.
Trên các địa điểm đã được đặt.
Các xe mang logo Minh Trí, TT, Thu Ngân, 6789 và rất nhiều phương tiện gắn logo trên kính khác tung hoành, coi đây như tấm bùa hộ mệnh.
Và là dấu hiệu nhận diện phương tiện để thả sức lộng hành.
Lực lượng chức năng thì mỏng, không thể phủ hết các tuyến đường.
Chưa kể phương tiện kỹ thuật phục vụ cho công tác cân đo tải trọng xe hoạt động không hiệu quả nên đôi khi gặp không ít khó khăn trong công tác xử lý.
Để hiện tượng quá tải lộng hành trong thời gian qua và trở thành điểm nóng khi nhắc tới Hà Nam.
Có phần trách nhiệm không nhỏ của Ban An toàn giao thông tỉnh cũng như các ngành chức năng chưa có sự phối hợp đồng bộ để cùng nhau giải quyết.
Các ngành đang đổ lỗi cho nhau.
Sự mâu thuẫn ngay ở các đơn vị sở giao thông vận tải cũng như công an.
Câu hỏi đặt ra là các ngành đã làm hết chức năng của mình hay chưa?
Việc quản lý phương tiện vận tải phải làm ngay từ khi tập kết hàng hóa từ kho bãi, bến cảng là của ngành giao thông vận tải.
Còn việc để các xe tung hoành thời gian dài thì lực lượng cảnh sát giao thông đã làm hết mình hay chưa?
Vấn đề này rất cần các đơn vị chức năng trả lời, mà câu trả lời thuyết phục nhất là từ trực quan.
Một vụ hỏa hoạn thương tâm vừa xảy ra tại tỉnh Thanh Hóa khiến ba người trong cùng một gia đình tử vong.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 0 giờ 30 phút sáng sớm nay tại ngôi nhà 3 tầng số 2A Triệu Quốc Đạt, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Sau gần 30 phút nỗ lực chữa cháy.
Lực lượng chức năng mới cơ bản khống chế được đám cháy.
Tuy nhiên, vụ cháy đã khiến ba nạn nhân tử vong, gồm hai vợ chồng chủ nhà và một người con khoảng 1 tuổi.
Ngoài ra còn có người đang được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Được biết ngôi nhà trên được chủ nhà sử dụng tầng 1 để kinh doanh bể cá cảnh và dụng cụ trang trí bể cá cảnh.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục xác minh làm rõ.